Sau cơn bão số 3, tỉnh Thanh Hóa đang phải gánh chịu rất nhiều thiệt hại nặng nề.
Tám người thiệt mạng, 8 người còn đang mất tích, hệ thống đường giao thông hư hỏng nặng.
Ước tính tổng thiệt hại lên tới 730 tỷ đồng.
Cụ thể, có 9 người chết và 7 người mất tích.
Nhiều tuyến quốc lộ, tỉnh lộ, đường huyện và đường liên thôn bản bị đất đá vùi lấp, sạt lở ta luy.
Riêng thiệt hại của hệ thống giao thông đường bộ đã lên tới 330 tỷ đồng.
Theo báo cáo từ các địa phương, lũ quét và sạt lở đất đá đã khiến 86 nhà bị thiệt hại hoàn toàn.
Ngôi nhà bị thiệt hại nặng, hơn 1.280 ngôi nhà bị ngập, 33 hộ phải di rời khẩn cấp.
Mưa lũ đã làm hàng chục công trình y tế, giáo dục, văn hóa và thủy lợi bị hư hỏng.
Hàng ngàn diện tích lúa, rau màu, cây ăn quả và cây lâm nghiệp cũng chịu thiệt hại nặng nề.